Thưa quý vị, cuối tuần Bắc Bộ sẽ dịu mát, sáng sớm nay thì có thể có mưa nhỏ rải rác.
Tuy nhiên thì thời tiết trong ngày sẽ không ảnh hưởng nhiều đến các hoạt động ngoài trời.
Hôm nay ở Bắc Bộ có nhiệt độ từ 23 cho tới 31 độ C, trời nhiều mây, không có nắng nóng gay gắt.
Cuối tuần với thời tiết như thế này thì quý vị có thể cùng với gia đình, bạn bè đi picnic.
Dã ngoại hay đơn giản là cùng nhau thong dong dạo phố.
Vâng, và tương đồng với Bắc Bộ thì tại Bắc Trung Bộ cũng đang có ngày dịu nóng hơn.
Và Nam Trung Bộ xuôi về phía Tây Nguyên thì trời tương đối nóng.
Và đến khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cao ở ngưỡng từ 34 cho tới 37 độ C.
Vâng ạ, nóng khô thì quý vị đặc biệt lưu ý là nguy cơ chập điện cháy nổ ở khu dân cư đông đúc.